Hội đồng điều hành Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB vừa tiến hành đợt đánh giá chiến lược về các mục tiêu.
Đây là lần đầu tiên trong nhiều năm qua ECB tiến hành hoạt động như vậy.
Ngoài ra, cơ quan này cũng quyết định giữ nguyên lãi suất ở mức thấp kỷ lục sau cuộc họp chính sách.
Theo thông báo, Hội đồng điều hành ECB đã nhất trí tiến hành đợt đánh giá đầu tiên trong 16 năm qua.
đối với các mục tiêu và các công cụ chính sách tiền tệ.
Đợt đánh giá chiến lược này dự kiến sẽ bao gồm việc cân nhắc lại mục tiêu lạm phát của ECB.
Và vai trò của thể chế tài chính này trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Ngoài ra, Hội đồng điều hành ECB cũng quyết định duy trì lãi suất tái cấp vốn chủ chốt ở mức 0%.
Lãi suất công cụ cho vay cận biên ở mức âm 0,25% và lãi suất tiền gửi cơ bản ở mức âm.
Theo số liệu của cơ quan thống kê Liên minh châu Âu Eurostat.
Lạm phát ở khu vực sử dụng đồng euro, eurozone tăng mạnh trong tháng 12 năm 2019 lên 1,3.
Nhưng vẫn thấp hơn nhiều so với mục tiêu ngay sát 2.